Vào sáng ngày 17 tháng 3 tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí đã tổ chức lễ phát động.
Noi gương thầy thuốc nhân dân, anh hùng lao động, bác sĩ Nguyễn Ngọc Hàm.
Đẩy mạnh đổi mới tinh thần, thái độ phục vụ, nâng cao chất lượng giao tiếp, ứng xử, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Bảo đảm mọi cán bộ có tác phong giao tiếp hòa nhã, cởi mở, lịch sự, ứng xử khéo léo, linh hoạt, phù hợp với người bệnh, người nhà người bệnh.
Là một trong những nội dung chương trình hành động phát động cán bộ, viên chức, người lao động.
Noi gương anh hùng lao động, thầy thuốc nhân dân, bác sĩ Nguyễn Ngọc Hàm của Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Trước đó, Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh đã phát động phong trào thi đua học tập gương anh hùng lao động, thầy thuốc nhân dân, bác sĩ Nguyễn Ngọc Hàm trong toàn ngành.
Đồng thời xác định đây là nội dung quan trọng, thiết thực, góp phần đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước trong toàn ngành.
Là một trong những biểu hiện cụ thể của việc tiếp tục thi đua, thực hiện tốt việc học tập, làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.